Mận hậu đầu mùa chuẩn Sơn La được thu mua tại vườn có giá gần 100.000 đồng một kg, đắt gấp 3 đến 5 lần so với chính vụ.
Mận hậu sớm đang bán chủ yếu ở Yên Bái, Mộc Châu hoặc một số nơi lân cận Hà Nội nhưng số lượng không nhiều.
Mở cửa lúc 8 giờ sáng nay, giá vàng miếng trong nước được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 36,22 triệu đồng một lượng mua vào và 36,2 triệu đồng một lượng bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 36,18 triệu đồng một lượng mua vào và 36,37 triệu đồng một lượng bán ra.
Giá lợn hơi hôm nay tại các tỉnh thuộc khu vực miền Trung có nhiều nơi giảm dao động từ 37.000 đồng một kg đến 46.000 đồng một kg.
Cùng xu hướng chung, giá lợn hơi tại các tỉnh thuộc miền Nam hôm nay cũng có vài thay đổi.
So với hai miền Trung và Nam, các tỉnh thuộc miền Bắc hôm nay ổn định hơn về giá bán.